Thưa quý vị và các bạn, theo nhận định của các cơ quan chức năng, diễn biến tội phạm mua bán người ngày càng có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt là các đối tượng đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động, hướng vận chuyển để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như qua mắt được cơ quan chức năng.